Ubnd tp Hcm vừa giao Sở Y tế tổ chức tập huấn, hướng dẫn chuyên môn kỹ thuật cho cán bộ nhân viên y tế.
Để nâng cao chất lượng chương trình điều trị, thay thế nghiện các chất dạng thuốc phiện bằng thuốc methadone trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo nhanh chóng khảo sát thống kê, đánh giá tình trạng nghiện ma túy tại địa phương.
Và vận động người nghiện tham gia chương trình. Tiếp tục đầu tư, nâng cấp các cơ sở điều trị methadone.
Trên địa bàn 24 quận huyện để tăng nhu cầu, chỉ tiêu, chất lượng của chương trình.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội cũng được yêu cầu đẩy nhanh tiến độ triển khai chương trình điều trị thay thế nghiện.
Các chất dạng thuốc viện bằng thuốc methadone tại các cơ sở cai nghiện ma túy, điều phối, quản lý, giám sát, hỗ trợ kỹ thuật.
Nhằm bảo đảm hiệu quả, chất lượng của chương trình tại các cơ sở cai nghiện ma túy, triển khai điều trị cấp phát thuốc methadone.